Theo tiến sĩ, bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, hiện nay chỉ có vaccine Pfizer được cấp phép tiêm cho trẻ em.
Từ 12 tuổi trở lên. Các vaccine khác đều đang trong quá trình nghiên cứu thử nghiệm.
Tại một số quốc gia trên thế giới đã áp dụng việc tiêm vaccine cho trẻ em.
Tuy nhiên, tại Việt Nam vẫn đang trong quá trình hoàn thiện hồ sơ an toàn, thẩm định kỹ lưỡng trước khi công bố.
Bộ Y tế cũng đã có kế hoạch mua vaccine của hãng Pfizer để tiêm cho trẻ em.
Nhưng do nguồn cung khan hiếm và còn nhiều đối tượng có nguy cơ cao hơn cần được tiêm chủng sớm.
Để hạn chế tối đa việc lây lan các ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Như nhóm người cao tuổi, người có bệnh lý nền, lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Do đó, trẻ em Việt Nam chưa được tiêm chủng vaccine COVID-19.
Tuy vậy, phụ huynh và những người chăm sóc trẻ nhỏ nên hướng dẫn trẻ thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Chăm sóc trẻ trong điều kiện đảm bảo an toàn theo quy định của phòng chống dịch.